Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với bản tin COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Tại các điểm nóng trên cả nước.
Và ngay sau đây, mời quý vị cùng đến với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay ngày 19 tháng 11.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 19 tháng 11 năm.
Một. Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 18 tháng 11 đến 16 h ngày 19 tháng 11.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 9 625 ca nhiễm mới.
Trong đó 8 ca nhập cảnh và 9 617 ca ghi nhận trong nước, giảm 592 ca so với ngày trước đó.
Tại 57 tỉnh thành phố, có 4.995 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Tp hcm 1 339, Bình Dương 661, Tây Ninh 599, Đồng Nai 578, Hà Nội 287, Thái Nguyên 4, Cao Bằng 4, Bắc Cạn 1, Hải Phòng 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Tp hcm giảm 270, Tiền Giang giảm 240, Hà Giang giảm 150.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Cần Thơ tăng 117, Cà Mau tăng 112, Bạc Liêu tăng một trăm mười.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 9 218 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.075.094 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.909 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1 070 011 ca, trong đó có tám trăm.
80.747 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Yên Bái, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 458.

Đồng Nai 81.
tiền giang hai mươi ba bốn trăm tám mươi một
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý covid mười chín của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.
Kcb vn. 1. Số bệnh nhân khỏi bệnh.
bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày một chín trăm bảy mươi một
Tổng số ca được điều trị khỏi 883 564.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4 596 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
116, thở oxy dòng cao HFNC 930, thở máy không xâm lấn 115, thở máy xâm lấn 426, ECMO.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ mười bảy h 30 ngày 18 tháng 11 đến 17 h 30 ngày 19 tháng 11, ghi nhận 102 ca tử vong tại tp hcm.
Đồng Nai 12, Tiền Giang 12, Bình Dương 5, Bạc Liêu 4, Tây Ninh 2.
Bình Thuận 2, Đồng Tháp 2, Kiên Giang 2, Cần Thơ 2, Bình Định 1, Lâm Đồng 1, Bình Phước 1, Long An.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 93 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.578 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm.
Mới đây, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh có.
Cuộc tiếp xúc cử tri quận Đống Đa trước kỳ họp thứ ba Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 16.
Theo Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh, quan điểm đã tiêm hai mũi vaccine.
Chỉ cần uống thuốc bổ, tập thể dục thì chẳng làm sao là biểu hiện của sự lơ là, chủ quan.
Cuộc tiếp xúc theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu chính quận Đống Đa đến các phường của quận.
Cử tri Bùi Ngọc Thanh, phường Trung Liệt đề nghị thành phố có lộ trình cụ thể việc tiêm vaccine phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Và nghiên cứu sớm có kế hoạch cho học sinh đến trường.
Học trực tuyến chất lượng không đảm bảo, nhiều hệ lụy xảy ra.
Đề nghị thành phố khẩn trương có giải pháp, việc này thể hiện tầm nhìn của người quản lý, ông Thanh nói.
Cử tri Hoàng Minh Thành, phường Khâm Thiên cho hay.
Hiện nay chúng ta bước sang giai đoạn mới, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tuy nhiên, những ngày gần đây các ca nhiễm bệnh hàng ngày tăng cao.
Ông đề nghị lãnh đạo thành phố có những biện pháp quyết liệt.
Không để dịch bệnh tăng đột biến và lây lan trên diện rộng.
Nhất là trong thời điểm hiện nay, trẻ em dưới 18 tuổi cơ bản chưa được tiêm chủng.
Ông Trần Đình Việt, phường Thịnh Quang đề nghị thành phố chỉ đạo tổ chức đồng bộ.
Hiệu quả các điểm trông xe phục vụ người dân ở các ga tàu điện.
Đồng thời tăng cường kết nối các phương tiện giao thông công cộng khác tại các điểm ga tàu.
Chủ tịch thành phố Chu Ngọc Anh cho biết.
Từ ngày 10 tháng 10 đến tối đã có 3.000 ca mắc covid mười chín mới, trung bình khoảng 70 ca một ngày.
Trong đó có 920 ca ngoài cộng đồng. Số điểm phong tỏa đến tối qua là 160.
Về công tác tiêm chủng, với người trên 18 tuổi, mũi 1 được 93,6%, mũi 2 là 83,9%.
Diện người già bệnh nền trên 65 tuổi được 93,6 mũi 1 và 81,1.
Ông nói thêm về số 1.635 ca bệnh nhẹ không có triệu chứng.
Tầng 1 của tháp 3 tầng, 405 ca ở tầng 2.
Ca bệnh nặng ở tầng 3 chiếm tám.
Theo ông Chu Ngọc Anh, tỷ lệ F1 trong giai đoạn hiện nay trở thành F0 lên tới 13%, trước đó trung bình chỉ 7 đến.
Điều này phản ánh lây lan kể cả sau tiêm hai mũi không suy giảm.
Chủ tịch Hà Nội nhấn mạnh, người dân không được phép chủ quan lơ là dù đã tiêm hai mũi, phải tiếp tục thực hiện tốt 5K.
Quan điểm đã tiêm hai mũi vaccine, chỉ cần uống thuốc bổ, tập thể dục thì chẳng làm sao.
Đó là biểu hiện của sự lơ là, chủ quan, ông Chu Ngọc Anh nhấn mạnh.
Thành phố sẽ tiếp tục xử lý nhanh các ổ dịch, phối hợp chặt giữa các đội cơ động với xã phường, phong tỏa hẹp, quản lý chặt.
Về ý kiến thành phố cần sớm có kế hoạch cho học sinh trở lại trường.
Chủ tịch Hà Nội nói đây là nguyện vọng chính đáng.
Thành phố xác định thích ứng an toàn có hai vế, an toàn nhưng phải kiểm soát hiệu quả.
Hà Nội liên tục báo cáo Bộ Y tế và đã cân nhắc rất kỹ về việc an toàn khi tiêm vaccine cho trẻ em từ.
Ông cho biết nếu chiều tối thứ Bảy ngày 20 tháng 11, Hà Nội được phân bổ hơn 370.000 liều.
Thì chỉ đến tuần sau, thành phố sẽ tiêm xong cho học sinh cấp ba.
Từ căn cứ đó mới có thể tính toán việc đi học cho học sinh cấp 3 ở vùng xanh.
Việc này không thể trôi sang năm 2022.
Liên quan đến việc tổ chức đồng bộ hiệu quả các điểm trông xe phục vụ người dân ở các ga tàu điện.
Đồng thời tăng cường kết nối các phương tiện giao thông công cộng khác.
Tại các điểm ga tàu.
Thành phố đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội.
Khảo sát bố trí các điểm trông giữ xe đi tàu, kết nối với các tuyến xe buýt nhanh nhất có thể để phục vụ nhân dân.
Cá nhân tôi và các chuyên gia đều quan tâm, mong muốn không chỉ tận dụng không gian xanh hiện đại của thủ đô.
Mà còn phải phát triển văn hóa, dịch vụ đi kèm với các đường sắt đô thị.
Các bất cập sẽ được khắc phục kịp thời, Chủ tịch Hà Nội nói.
Cập nhật thông tin về vụ F chậm được đưa đi điều trị do toàn thành phố quá tải.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm đã yêu cầu lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Cổ Nhuế 1 giải trình về phát ngôn.
Cả thành phố đang quá tải vì Covid-19.
Sau khi có thông tin trên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận xác định phát ngôn trên là không chính xác.
Đã yêu cầu lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Cổ Nhuế 1 giải trình bằng văn bản toàn bộ nội dung trao đổi với báo chí.
Căn cứ vào giải trình, quận sẽ nghiêm túc xem xét giải quyết theo đúng quy định.
Về các ca nhiễm covid mười chín, quận này cho biết thêm hôm 16 tháng 11.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận nhận được thông báo từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Có địa chỉ tại phòng 712 ct 1A thành phố Giao Lưu, tổ dân phố Hoàng 23, phường Cổ Nhuế 1.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận sau đó.
Đã chỉ đạo trung tâm y tế quận phối hợp với ban chỉ đạo phòng chống dịch phường Cổ Nhuế 1 điều tra các ca bệnh.
Kết quả xác định gia đình bệnh nhân có 5 người, gồm 4 người lớn và một trẻ nhỏ.
Trong đó có 3 trường hợp F là bố, mẹ và bà, 2 trường hợp F1.
Quận đã liên hệ với bệnh viện để chuyển 3 bệnh nhân đi điều trị và được bệnh viện Đền Lừ tiếp nhận.
Sau đó thông báo với gia đình bệnh nhân chuẩn bị để đưa ba trường hợp dương tính đi điều trị.
Đồng thời yêu cầu hai ca F1 cách ly tại nhà.
Chờ kết quả xét nghiệm.
Tuy nhiên, gia đình bệnh nhân có ý kiến chỉ đi điều trị khi cháu nhỏ đi cùng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận chỉ đạo các đơn vị liên quan đã tuyên truyền vận động.
Nhưng gia đình vẫn mong muốn cả nhà được đi điều trị cùng nhau, cháu nhỏ và người ông chưa được xác định dương tính.
Đến 19 h ngày 18 tháng 11, cả gia đình đã được Bệnh viện Giã chiến Đền Lừ tiếp nhận.
Với điều kiện có bản cam kết tự nguyện đi điều trị cùng gia đình.
Trước đó, chiều ngày 18 tháng 11, trả lời về việc.
Vì sao F chưa được đưa đi cách ly?
Trong vụ việc trên, ông Chu Thanh Hà, Chủ tịch UBND phường Cổ Nhuế 1 lại nêu.
Phóng viên có thấy là toàn thành phố đang quá tải không?
Khi được hỏi lý do có phải thành phố đã quá tải giường bệnh hay không?
Ông Chu Thanh Hà nói rằng đang quá tải và cho biết trong chiều 18 tháng 11.
Phường đang làm các thủ tục để đưa f đi.
Xong ông không trả lời câu hỏi toàn phường hiện có bao nhiêu f.
Mà chỉ cho biết việc này đã được thông tin rộng rãi.
Về các trường hợp F1.
Ông Chu Thanh Hà cho hay đã được đưa đi cách ly tập trung.
Tuy nhiên, theo phản ánh từ phía người dân.
Tới đầu giờ chiều nay, một số trường hợp F1 vẫn chưa nhận được thông tin chính thức từ phường. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.